Đồng chí Phạm Bình Minh đã chủ trì hội nghị Cộng đồng Chính trị An ninh ASEAN lần thứ 21 dưới hình thức trực tuyến với sự tham dự của các bộ trưởng ngoại giao 10 nước ASEAN và Tổng thư ký ASEAN.
Tại hội nghị, các bộ trưởng ghi nhận công tác triển khai kế hoạch tổng thể xây dựng cộng đồng chính trị an ninh ASEAN 2025 tiếp tục đạt được nhiều tiến triển.
Các bộ trưởng cũng nhận định ASEAN tiếp tục đối mặt với nhiều thách thức an ninh phức tạp, trong đó có tình hình căng thẳng gia tăng ở các điểm nóng như Biển Đông, bán đảo Triều Tiên, khu vực Trung Đông, cũng như những thách thức an ninh phi truyền thống nổi lên ngày càng nhiều và càng gay gắt, đặc biệt là an ninh y tế, an ninh nguồn nước, an ninh mạng.
Trước môi trường quốc tế và khu vực có nhiều thách thức, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đề nghị ASEAN cần không ngừng củng cố đoàn kết, gắn kết, nâng cao khả năng thích ứng với biến động.
ASEAN cần luôn thống nhất trong nhận thức và hành động, duy trì tiếng nói chung và đề cao việc tuân thủ luật pháp ở khu vực.
Trong năm giữa kỳ này, Phó Thủ tướng đề nghị ASEAN cần tiến hành kiểm điểm toàn diện những kết quả đã đạt được trong công tác thực hiện, hoàn tất và đệ trình báo cáo cùng các khuyến nghị liên quan lên cộng đồng chính trị an ninh ASEAN vào cuối năm nay.